Tại tuyến quốc lộ huyết mạch 4D nối Lào Cai với Sapa và Lai Châu, sau hơn một ngày nỗ lực.
Điểm ách tắc cuối cùng tại km 119+128 đã được khơi thông, hiện tại đã thông đường một chiều.
Hàng trăm phương tiện là xe chở khách và xe vận tải dồn ứ ở hai đầu điểm ách tắc đã được cảnh sát giao thông điều tiết.
Hàng trăm phương tiện giao thông và khách du lịch trong và ngoài nước đã được giải thoát.
Lưu thông trên quốc lộ 4D đến Sapa hoặc thành phố Lào Cai.
Để nhanh chóng thông đường, Sở Giao thông Vận tải Lào Cai đã huy động hơn 20 máy xúc các loại.
Và hàng trăm nhân công tập trung bốc xúc hàng nghìn mét khối đất đá sạt lở trên quốc lộ 4D.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho người dân và các phương tiện.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lào Cai cũng khuyến cáo người dân không nên di chuyển quá đông lên Sapa vào thời điểm này.
Khi di chuyển cần chú ý quan sát bởi vì vẫn còn nhiều điểm có nguy cơ sạt lở cao.
Những xe có trọng tải lớn hiện vẫn phải tập kết ở đầu đường quốc lộ 4D do đường mới thông một làn hẹp.
Nhiều điểm cua gấp và ưu tiên cho các xe khách đi trước.